Rừng phòng hộ có vai trò rất quan trọng đối với đời sống của con người.
Tuy nhiên hiện nay, công tác quản lý, bảo vệ rừng phòng hộ lại đang tồn tại rất nhiều khó khăn và bất cập.
Phản ánh của nhóm phóng viên tại tỉnh Đắk Lắk.
Trạm quản lý bảo vệ rừng số 2 thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ Buôn Đôn.
Chỉ có hai cán bộ kiểm lâm quản lý hai tiểu khu với hơn 2.000 hectare rừng.
Sự thiếu hụt nhân lực này đã gây không ít khó khăn cho các đồng chí khi làm công tác kiểm tra rừng.
Khó khăn cho chúng tôi là ít người quá.
Nhiều khi là anh em đi chỗ này có khi là buổi đêm hoặc là buổi ngày người ta chặt là sâu.
Có khi là bọn tôi vẫn phát hiện được nhưng mà nó lại có khi là chậm.
Xử lý tại chỗ thì nhiều khi là rất khó khăn cho chúng tôi.
Ít người quá mà người ta đi làm là rất đông.
Ban quản lý rừng phòng hộ Buôn Đôn được giao quản lý bảo vệ hơn 10.000 hectare rừng.
Gồm rừng phòng hộ hơn 4 ha, rừng sản xuất hơn 5 ha.
Ngoài quy hoạch đất lâm nghiệp gần 100 hectare.
Trong khi đó, cán bộ trực tiếp bảo vệ rừng chỉ có 10 người, chia cho 5 trạm quản lý bảo vệ rừng.
Do đó, ban quản lý phải thực hiện giao khoán bảo vệ rừng phòng hộ cho cộng đồng.
Hộ đồng bào dân tộc tại địa phương để bảo đảm lực lượng và phương tiện tuần tra. Một hộ gia đình bình quân nhận từ 25 đến 28 hecta và chia thành tổ mỗi.
Các tổ theo đi tuần tra rừng là theo cái kế hoạch của đơn vị đề ra, cùng nhau đi tổ chức tuần tra rừng.
Không chỉ thiếu hụt nhân lực mà các phương tiện tuần tra, công cụ hỗ trợ cho công tác quản lý bảo vệ rừng cũng chưa được trang bị.
Nên cán bộ đơn vị phải dùng phương tiện cá nhân để phục vụ cho công tác kiểm tra.
Thêm vào đó, việc các đối tượng vi phạm không chấp hành xử phạt cũng gây ra những khó khăn cho cán bộ kiểm lâm trong công tác tuyên truyền.
Khi mà ban hành quyết định xử phạt đối với đương sự đó, người ta không chấp hành là phạt.
Thì cơ quan kiểm lâm phải tiến hành là thực hiện cưỡng chế theo quy định.
Nhưng mà vượt cưỡng chế là tài sản người ta không có, cho nên là thu tiền theo quyết định xử phạt là không được.
Chính vì vậy là cái tính răn đe về cái đó là nó không có.
Dẫn đến là các đối tượng, các những người muốn thực hiện hành vi đó.
Người ta vẫn tiếp tục.
Hiện nay vẫn còn liên tục xảy ra các vụ vi phạm lâm luật dẫn đến những hậu quả rất nặng nề.
Do đó, để tình trạng phá rừng phòng hộ không tiếp tục tái diễn.
Chính quyền địa phương cần chỉ đạo cho các cơ quan chức năng phối hợp chặt chẽ để có giải pháp hữu hiệu.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền để nâng cao nhận thức người dân trong việc giữ gìn và khai thác hiệu quả tài nguyên rừng.